Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ việc một người đàn ông đi câu cá.
Bị điện giật tử vong và một chiến sĩ công an bị trọng thương trong lúc khám nghiệm hiện trường.
Thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h ngày 4 tháng 7.
Tại một bờ kênh thuộc phường Vĩnh Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Thời điểm trên, người đàn ông tên Võ Phước Thọ, sinh năm 1969, ngụ tỉnh Đồng Tháp.
Đi câu cá tại bờ kênh.
Trong lúc quăng cần câu thì mắc vào lưới điện, hậu quả là nạn nhân tử vong tại chỗ.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt để khám nghiệm hiện trường.
Quá trình này một chiến sĩ đã không may bị điện truyền từ cần câu của người nạn nhân.
Dẫn đến bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Theo ghi nhận, đoạn bờ kè nơi xảy ra vụ việc đang được nâng cấp mặt đường.
Khiến đường dây điện bị thấp xuống.
Theo một số nhân chứng, sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng đã yêu cầu điện lực cắt điện để xử lý.
Nhưng vẫn không hiểu lý do vì sao vẫn xảy ra sự cố khiến một chiến sĩ công an bị thương.
Hiện công an tỉnh Bình Dương đang khẩn trương làm rõ vụ việc.